Sau 3 năm nghiên cứu, Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông nghiệp Công nghệ cao thuộc Ban Quản lý Khu Nông nghiệp ứng dụng Công nghệ cao Măng Đen, tỉnh Kon Tum đã thành công trong việc nghiên cứu và nhân giống cây lan kim tuyến, một loại dược liệu quý đang có giá bán rất cao trên thị trường.
Lan kim tuyến hay còn được gọi với những tên khác như lan gấm, kim cương, kim tuyến liên, thạch tằm, là loại dược liệu quý thuộc nhóm 3A, được liệt vào sách đỏ Việt Nam năm 2000.
Trong y học, lan kim tuyến được sử dụng làm thuốc trị lao phổi, ho do phế nhiệt, phong thấp, đau nhức xương và hiện giá bán trên thị trường khoảng 1,5 triệu đồng một kg lá tươi.
Trên địa bàn tỉnh Kon Tum, mặc dù có tới 7 giống lan kim tuyến, song những năm qua, loại cây này đã bị người dân khai thác cạn kiệt.
Trước thực trạng đó, việc nhân giống và trồng thử nghiệm thành công loại cây dược liệu này không chỉ mang ý nghĩa bảo tồn loại dược liệu quý hiếm mà còn mở ra hướng phát triển kinh tế mới cho địa phương.
Nó là thuộc loại cây dược liệu, nó thuộc nhóm 3 trên thị trường thì hiện nay rất là ưa chuộng cái đầu ra nó rất là mạnh.
Hiện nay thì một ký tươi của nó là 1,2 triệu đến 1,5 triệu.
Với giá thành cao và đặc tính dễ trồng, dễ thích nghi, loại cây kim cương này đang được Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Nông nghiệp Công nghệ cao thuộc Ban Quản lý Khu Nông nghiệp ứng dụng Công nghệ cao Măng Đen, tỉnh Kon Tum, nhân giống và mở rộng diện tích.
Thực tế cho thấy chất lượng cây giống đồng đều.
Trên 44.000 cây được trung tâm trồng, theo dõi ngoài thực địa sinh trưởng phát triển tốt. Trên cái cơ sở cái quy trình đã được công nhận thì sẽ khuyến cáo cũng như là tập trung để mà hướng dẫn cho bà con để mà sản xuất thành cái cây hàng hóa, cái độ cao cũng như cái nhiệt độ nó thuận lợi cho việc phát triển của cây.
Và tương lai thì sẽ là cái cây đây nó sẽ thành một cái cây hàng hóa góp phần trong cái cơ cấu kinh tế giúp cho bà con xóa đói giảm nghèo. Việc nhân giống, trồng thử nghiệm thành công loại dược liệu này đã và đang mở ra một hướng phát triển kinh tế mới, là cơ hội thoát nghèo hiệu quả cho nhân dân huyện Con Plong nói riêng và địa bàn tỉnh Kon Tum nói chung.